Đây là những hình ảnh xử lý rác thải mang tính chất tình thế khi nhóm phóng viên truyền hình nhân dân xuống ghi hình tại Yên Phong trong những ngày giáp Tết.
Còn để đảm bảo việc xử lý môi trường triệt để, bền vững và lâu dài thì không còn một giải pháp nào khác.
Ngoài việc Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cần công khai, minh bạch và đẩy nhanh tiến độ xây dựng lò đốt rác tập trung.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có công văn làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh nhưng chưa nhận được câu trả lời.
Hy vọng với trách nhiệm và quyền hạn của mình, Ubnd tỉnh Bắc Ninh cần sớm đưa ra cách giải quyết thỏa đáng nhất.
Chỉ khi chính quyền cấp tỉnh vào cuộc quyết liệt và có trách nhiệm thì mới mong người dân Yên Phong sớm có lò đốt rác.
Và tình trạng ô nhiễm môi trường do rác thải sinh hoạt đang diễn ra tại địa bàn Yên Phong nói riêng.
và cả tỉnh Bắc Ninh nói chung mới được giải quyết triệt để.